Kính chào quý vị và các bạn. Trong những ngày tới, không khí lạnh sẽ dần suy yếu. Tuy nhiên ở trên mực cao còn duy trì trường phân kỳ nên ở phía Đông Bắc Bộ vẫn xảy ra tình trạng ít mây, về đêm và sáng nhiệt độ giảm sâu, trời rét đậm rét hại. Sau đó ban ngày trời có nắng ấm, nhiệt độ trưa mai có thể tăng lên ngưỡng là từ 19 đến 22 độ. Trong 3 ngày tiếp theo, do không khí lạnh tiếp tục suy yếu nên nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ.
Thưa quý vị, ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới phổ biến không mưa, đêm và sáng sớm nhiệt độ giảm sâu, trời rét đậm, có nơi rét hại, ban ngày trời nắng nên sẽ ấm hơn. Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là từ 19 đến 22 độ, Tây Bắc có nơi cao hơn, sau đó tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới, do khối không khí lạnh suy yếu, mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi với đêm, ban ngày phổ biến là nắng ráo, nhiệt độ chung trên cả khu vực vào ngày mai sẽ là.
Từ 19 cho đến mức 22 độ, sau tăng nhẹ trước khi tăng khá mạnh trong ngày mùng 1 tháng 2.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa vài nơi với đêm trong 2 ngày tới, ban ngày phổ biến nắng ráo. Sau đó, đến ngày 1 tháng 2, do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông nên tại các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào cho đến Ninh Thuận sẽ có mưa mưa rào. Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực sẽ không quá mức là 30 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên trong vòng 3 ngày tới, thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa.
Nắng vào ban ngày, nhiệt độ buổi trưa phổ biến ở mức là 24 cho đến 27 độ trong ngày mai và tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo. Nam Bộ phổ biến không mưa trong vòng 3 ngày tới, ngày trời nắng với cường độ vừa phải, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 28 cho đến 31 độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ thêm.